Thành phố Hồ Chí Minh tiến tới tuyển sinh đầu cấp qua mạng.
Một bước tiến của giáo dục Việt Nam bắt kịp với thời đại công nghệ số.
Nga mong muốn cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai thành công.
Kính chào quý vị và các bạn.
Hãy thức dậy cùng chúng tôi cảm nhận không khí trong lành của ngày mới.
Và cùng cập nhật những tin tức diễn ra xung quanh chúng ta.
Trong vòng 24 tiếng đồng hồ vừa qua.
Với thời tiết khá là lạnh và nhiệt độ xuống thấp như sáng ngày hôm nay.
Quý vị nhớ mặc ấm cho trẻ em và người già trong gia đình.
Bởi thay đổi thời tiết thất thường là tác nhân của rất nhiều bệnh.
Như là xương khớp, hô hấp, thậm chí là cả tim mạch và thần kinh.
Vâng ạ, chị Trang phải đồng ý với tôi là sức khỏe là vốn có.
Đáng quý nhất của con người phải không ạ?
Có sức khỏe là có tất cả.
Những thứ khác có hay không có vẻ không quan trọng lắm thì phải.
Và chúc quý vị có được sức khỏe tốt nhất để tận hưởng những ngày nghỉ cuối tuần này.
Còn bây giờ hãy bắt đầu An ninh ngày mới sáng nay với những tin tức đáng chú ý.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi vào ngày hôm qua.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối với Huỳnh Đắc Túy, 43 tuổi.
Trú tại tổ 3 phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Về tội làm, tàng trữ, phát tán thông tin tài liệu.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa.
Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Theo điều 117 Bộ luật Hình sự.
Theo tài liệu cơ quan điều tra.
Huỳnh Đắc Túy là giám đốc doanh nghiệp xây dựng Túy Nguyệt.
Đối tượng thường xuyên sử dụng Facebook cá nhân.
Để đăng tải, phát tán những bài viết.
Có nội dung kêu gọi kích động nhân dân.
Nhằm chống phá nhà nước.
Hiện cơ quan an ninh điều tra tiếp tục điều tra làm rõ.
Hành vi làm, tàng trữ, phát tán thông tin, tài liệu.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa.
Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Của Huỳnh Đắc Thúy.
Tàng trữ trái phép chất ma túy.
đối tượng lý thị hậu sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi bảy
Trú tại xã Sơn Cẩm, thành phố Thái Nguyên.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Thái Nguyên.
Phát hiện bắt quả tang.
Trước đó, tổ công tác của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh.
Làm nhiệm vụ tại khu vực tổ năm.
Phường Tân Long, thành phố Thái Nguyên.
Đã phát hiện bắt quả tang Lý Thị Hậu.
Đang tàng trữ trái phép gần 183 gam heroin.
Khám xét nơi ở của Hậu.
Cơ quan công an phát hiện thu giữ thêm gần 57 gam heroin.
Tổng khối lượng thu giữ là gần 240 gram heroin.
Các chất gây nghiện và các chất kích thích.
Luôn để lại ít nhiều ảnh hưởng cho cơ thể người sử dụng.
Trong đó thì một loại chất mới.
Đang được nhiều đối tượng buôn bán và sản xuất để kiếm lời.
Đó là N2O có trong các quả bóng cười. Vâng.
Nhiều người vẫn lầm tưởng.
Bơm khí và bóng cười.
Và hít bóng cười thì không vi phạm pháp luật.
Và đáng lo ngại hơn là chất N2O.
Có trong bóng cười là vô hại.
Quan niệm này là hoàn toàn sai lầm.
Bởi vì nếu hít chất này.
Trong một cái thời gian ngắn và thể tích lớn.
Thì con người hoàn toàn có thể bị rơi vào ảo giác.
Và dẫn đến không làm chủ được bản thân.
Và mới đây, Công an Nghệ An vừa bắt giữ.
Một vụ việc liên quan đến loại bóng cười này.
Cụ thể, Phan Thái Dương và Phan Hà Hải.
Trú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Đã bị phòng cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội công an Nghệ An phát hiện và xử lý.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện.
Đối tượng Dương đang bán 3 bình khí N2O.
Và 2.000 quả bóng cao su để bơm bóng cười.
Mở rộng vụ việc.
Cơ quan chức năng đã triệu tập thêm Phan Hà Hải.
Tại cơ quan công an.
Sau khi được tuyên truyền giáo dục.
Các đối tượng đã giao nộp thêm 22 bình chứa khí N2O.
Cho cơ quan công an.
Toàn bộ lô hàng trên đều không có giấy tờ hợp lệ.
Theo quy định của pháp luật.
Cũng tại tỉnh Nghệ An.
Hai đối tượng đang trên đường vận chuyển.
Số lượng lớn thuốc nổ và kíp nổ đi tiêu thụ.
Thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Cụ thể vào chiều qua tại khu vực xóm 5.
Xã Nghi Xá, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Đồn biên phòng cửa khẩu cảng Cửa Lò Bến Thủy.
Phối hợp với phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Nghệ An.
Bắt giữ hai đối tượng.
lê thanh hải sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi bốn
Năm 1964 ở xã Nghi Thịnh, huyện Nghi Lộc.
và hoàng văn hòa sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi bốn
Ở phường Nghi Thủy, thị xã Cửa Lò, Nghệ An.
Đang có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất nổ.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ
Kg thuốc nổ TNT dạng thỏi.
Kíp nổ, hai điện thoại di động, một xe máy.
Hiện đồn biên phòng cửa khẩu cảng Cửa Lò Bến Thủy.
Đã hoàn chỉnh hồ sơ ban đầu.
Khởi tố vụ án và bàn giao đối tượng.
Vật chứng cho cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Nghệ An.
Tiếp tục xử lý.
Qua một thời gian dài xác lập chuyên án đấu tranh.
Công an thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Đã điều tra làm rõ nhóm đối tượng.
Chuyên trộm cắp xe mô tô trên địa bàn.
Từ những chứng cứ thu được.
Lực lượng công an thành phố Tuy Hòa.
Đã ra lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với đối tượng Nguyễn Đức Trí.
Sinh năm 1996.
Trú tại phường 6 thành phố Tuy Hòa.
Khi vừa trộm chiếc xe Sirius.
biển số bảy mươi bốn c một trăm ba mươi bốn nghìn tám trăm năm mươi bảy
Và đem về nhà cất giấu.
Qua đấu tranh, Trí khai nhận.
Đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp xe mô tô trên địa bàn.
Thủ đoạn của Trí là lợi dụng sơ hở.
Của các chủ phương tiện.
Rồi dùng đoạn phá khóa để trộm cắp.
Phương tiện sau khi trộm cắp được.
Hầu hết Trí đem về bán cho Thạch Trí Tùng.
Sinh năm 1985.
Chú phường 1 thành phố Tuy Hòa.
Và ở một số điểm tiêu thụ khác.
Sau đó lấy tiền tiêu xài và mua ma túy sử dụng.
Thưa quý vị, chặt phá cây trồng.
Đốt quán bán hàng hay là chặt chân gia súc.
những cách trả thù không dễ dàng
Không giống ai, thi thoảng lại xuất hiện.
Trên các địa bàn nông thôn.
Và mới đây nhất là sự việc vườn cây của một gia đình.
Ở xã Cẩm Mỹ, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Bị một đối tượng giấu mặt.
Đổ nước muối vào gốc.
Dẫn tới nguy cơ chết hàng loạt.
Là một ví dụ điển hình.
Vật nuôi cây trồng là những thứ mang lại giá trị kinh tế.
Đòi hỏi công chăm sóc tưới tắm rất lâu.
Của bà con nông dân.
Vậy mà nhiều đối tượng chỉ vì mâu thuẫn nhỏ.
Hay là sự ganh ghét.
Đã đang tâm hủy đi cơ nghiệp của nhiều gia đình.
Qua sự việc này thì có thể thấy.
Đằng sau vẻ yên ả của đời sống nông thôn.
Là những đợt sóng ngầm âm ỉ.
Có thể phát sinh nhiều vấn đề tiêu cực.
Đây là vườn cây của gia đình.
Anh Phạm Đình Đương.
Ở thôn Mỹ Lâm, xã Cẩm Mỹ, huyện Cẩm Xuyên.
Với rất nhiều dấu hiệu bị xâm hại.
Trước đó vào lúc 13 h ngày 16 tháng 2.
Anh Đương phát hiện.
Tại khu vực gốc cây vú sữa hơn 80 năm tuổi.
Là một lớp muối iốt dày đặc.
Được biết, cây có giá trị hơn 150 triệu đồng.
Và là cây cảnh có giá trị nhất.
Tại khu vườn.
Những cái người mà coi như không làm nghề.
Người ta cũng tỏ ra rất bức xúc và đau xót.
Chưa nói là coi tôi làm nghề.
Trong khi đó là coi như một cái tài sản tôi.
Đây là một cái tài sản.
Đối với gia đình là cũng.
Rất lớn chứ không phải là cái tài sản nhỏ.
Mà coi như đây là mới phát hiện ra.
Một cái cây này.
Còn những cái cây khác là chưa phát hiện ra.
Bởi vì có thể là nó đã hòa tan.
Bởi vì đây là những cái cây mà nó.
Là coi như nó chưa tan kịp.
Nó còn đọng ở trên đấy.
Phát hiện ra thì xử lý.
Thì bây giờ cũng tất cả đã xử lý các cây rồi.
Nhưng mà còn kết quả.
Thì cũng phải chờ đợi.
Khoảng tầm tháng, 2 tháng sau.
Bắt đầu mới biết được cái kết quả.
Hiện nay hơn 100 cây cảnh trong vườn nhà anh Đương.
Đang được tiếp tục theo dõi.
Bởi anh không xác định được.
Bao nhiêu cây bị đổ muối vào gốc.
Nếu sự việc xảy ra.
thì muối cũng đã tan theo nước.
Thấm xuống đất.
Công an xã Cẩm Mỹ.
Cũng đã vào cuộc để điều tra làm rõ.
Sau khi xác nhận cái nguồn tin báo thì anh em ban xã tiến hành lập biên bản vụ việc và báo ngay cho chỗ công an huyện.

Cách hèn hạ như vậy không phải là lần đầu tiên xảy ra.
Tại huyện Cẩm Xuyên.
Hay một số địa bàn nông thôn Hà Tĩnh.
Trước đó vào tháng 6 năm hai nghìn.
Mười tám, một kẻ thù ác đã lén lút.
Đột nhập vào trang trại chăn nuôi.
Của anh Phan Xuân Hải.
Ở xóm Bắc Thành, xã Cẩm Dương.
đâm chết 13 con lợn.
Hay chặt hạ 200 cây bưởi Phúc Trạch.
Của gia đình anh Trần Văn Hành.
Ở xã Hương Đô, huyện Hương Khê.
Đã cho thấy đằng sau sự yên ả.
Của đời sống nông thôn.
Là rất nhiều con sóng ngầm âm ỉ.
Những con sóng đến từ sự rạn vỡ.
Của tình làng nghĩa xóm.
Đến từ cách sống bằng mặt mà không bằng lòng.
Và đến cả từ sự lệch lạc trong văn hóa ứng xử. Để tìm ra cái nguồn gốc đầu tiên để nảy sinh các cái mâu thuẫn nhỏ này thì chúng ta phải nói với ba góc độ cơ bản. Thứ nhất là về nhận thức, thứ hai là về thái độ, thứ ba là về hành vi của cá nhân.
trong văn hóa ứng xử
Cộng phải sự rạn nứt trong quan hệ.
Cộng với các yếu tố là sự nhìn nhận vấn đề.
Chưa thấu đáo nên dẫn tới họ có những hành vi bột phát.
Nhưng ta phải xét.
Mặt thuận lợi đó là một thiểu số thôi.
Phá hoại tài sản.
Gây hoang mang trong dân chúng.
Khiến bao người lâm vào tình cảnh khốn đốn.
Chính vì vậy, việc tìm ra thủ phạm.
Đang được người dân một nắng hai sương.
Trông chờ để những kẻ xấu.
Phải nhận sự trừng phạt nghiêm khắc.
Từ pháp luật.
Lại xảy ra một vụ cháy lớn.
tại nhà máy xe
Máy sấy ở Thừa Thiên Huế.
và tối qua hai mươi hai tháng hai
Hai tháng 2, hàng trăm chiến sĩ công an cùng với phương tiện chữa cháy.
Đã có mặt kịp thời, nỗ lực khống chế vụ cháy này.
Theo thông tin ban đầu.
Vụ cháy xảy ra lúc 19 h ngày 22 tháng 2.
Tại hai nhà máy giấy Hà Xuyên và Như Ý.
Nằm ven quốc lộ 1A.
Tuyến tránh thành phố Huế.
Đoạn qua phường Thủy Phương.
Thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tại hiện trường, khói và mùi khét tỏa ra khắp một vùng.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã huy động hàng trăm cảnh sát.
Cùng hơn chục xe chữa cháy chuyên dụng.
Nỗ lực khống chế ngọn lửa. Do.
Hiện trường vụ cháy là nhà máy giấy.
Chứa nhiều vật liệu dễ cháy.
nên việc khống chế ngọn lửa gặp nhiều khó khăn.
Khói độc bốc ra bao phủ cả một vùng.
Lực lượng chức năng đã phải huy động hai máy xúc đến hiện trường.
Xới các vật liệu lên.
Để lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy dễ dàng là dập lửa.
Vụ cháy khiến việc lưu thông giao thông trên quốc lộ 1A.
Tuyến tránh thành phố Huế bị ảnh hưởng ách tắc.
Hiện chưa rõ nguyên nhân cũng như thiệt hại của vụ cháy.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin về vụ cháy này.
Trong các bản tin sau.
Công an thành phố Hà Nội đã sẵn sàng.
Cho việc đảm bảo an ninh tuyệt đối.
Phục vụ hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai.
Diễn ra từ ngày 27 đến 28 tháng 2.
Tại Hà Nội.
Đây là thông tin được Thượng tá Nguyễn.
Thành Long, trưởng phòng tham mưu Công an thành phố Hà Nội khẳng định.
Theo đó, các phương án bảo vệ hội nghị.
Sẽ được triển khai ở cấp độ cao nhất.
Sẽ có hàng nghìn cán bộ cảnh sát giao thông.
Cảnh sát cơ động, cảnh sát trật tự.
Cùng với lực lượng công an các quận, phường.
Được huy động tối đa tham gia công tác đảm bảo an ninh.
Riêng đối với lực lượng cảnh sát giao thông.
Đã huy động 100% quân số.
Gồm hơn 1.000 cán bộ chiến sĩ.
Tham gia dẫn đoàn, phân luồng.
Cho các đoàn đại biểu quốc tế.
Ngoài ra hơn 300 nút giao thông trọng điểm.
Luôn duy trì các tổ công tác đảm bảo an toàn giao thông.
Ngăn chặn ùn ứ từ xa.
Đội cảnh sát giao thông dẫn đoàn.
Sẽ huy động gần 30 xe đặc chủng hiện có.
Phối hợp các đơn vị khác.
Bổ sung phương tiện khi cần thiết.
Chính phủ vừa bổ sung 35 nước.
Vào danh sách các nước có công dân.
Được thí điểm cấp thị thực điện tử vào Việt Nam.
Kể từ ngày 1 tháng 2 năm 2000.
Như vậy là đến thời điểm này.
Có khoảng 80 nước có công dân.
Được Việt Nam thí điểm cấp thị thực điện tử.
Vâng, đây có thể coi được là.
Một làn gió mới cho du lịch Việt Nam.
Trong những ngày đầu năm mới này.
Và nó cũng khẳng định một điều.
Là chính sách của Việt Nam đang ngày càng rộng mở.
Đón đầu nhiều tiềm năng và cơ hội mới.
Như vậy, với việc mở rộng danh sách các nước.
Có công dân được thí điểm cấp thị thực điện tử.
Và các cửa khẩu cho phép người nước ngoài.
Nhập cảnh, xuất cảnh bằng thị thực điện tử.
Chính phủ đã thể hiện quyết tâm cải cách hành chính.
Về thị thực.
Tạo điều kiện thuận lợi hơn cho người nước ngoài.
Nhập cảnh Việt Nam.
Nhằm thu hút đầu tư hợp tác.
Đặc biệt là góp phần thúc đẩy phát triển du lịch.
Thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Theo nghị quyết 08 nqtu ngày 16 tháng 1.
Của Bộ Chính trị.
Quý vị quan tâm có thể tìm hiểu danh sách 35 nước.
Được đăng tải trên các trang tin của các báo điện tử.
Thưa quý vị.
Hiến máu nhân đạo là một nghĩa cử cao đẹp.
Chắc hẳn rằng ai cũng biết ý nghĩa lớn lao của nó.
Một giọt máu cho đi.
Một cuộc đời ở lại.
Mỗi người chỉ với hành động nhỏ bé của mình.
Thì đã có thể giúp cho hàng nghìn bệnh nhân.
Mắc những căn bệnh hiểm nghèo vượt qua cơn nguy cấp.
Và phát huy nghĩa cử cao đẹp này.
Cùng với lực lượng công an trên cả nước.
Tuổi trẻ Công an Quảng Ngãi.
Đã và đang sẵn sàng hiến máu tình nguyện.
Để mang lại sự sống cho biết bao người.
Đối với đại úy Nguyễn Lê Văn Tiến.
Phó đội trưởng phòng tham mưu Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Suốt 15 năm qua.
Có hàng chục lần tham gia hiến máu.
và hiến tiểu cầu cứu người.
Với anh, dù ở đâu và khi nào.
Cứ có bệnh nhân cần đến.
Là anh có mặt kịp thời.
Đại úy Nguyễn Lê Văn Tiến.
Trở thành gương sáng trong phong trào hiến máu tình nguyện.
Của công an Quảng Ngãi.
Hành động của mình thì cũng là xuất phát từ trái tim.
Và mình nghĩ là cái đây là.
Mỗi người trong chúng ta.
Tất cả những mọi người.
Nếu mà khỏe mạnh khi mà nhận được những cuộc điện thoại.
Như mình như thế này thì đều là sẵn lòng.
Giúp đỡ liền ngay trong những trường hợp này.
Trung bình mỗi năm.
Đoàn viên thanh niên công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã hiến trên 100 đơn vị máu.
Cho Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi.
Nghĩa cử này đã góp phần đáp ứng nhu cầu cấp cứu.
Và điều trị cho bệnh nhân tại bệnh viện.
Mang lại sự sống và niềm vui cho gia đình bệnh nhân.
Trong những cái lúc mà cần máu nhất.
Thì bệnh viện là nghĩ ngay.
Đối đội ngũ của đoàn viên công an tỉnh.
Và lúc nào đoàn viên công an tỉnh cũng.
Sẵn sàng hiến máu.
Để cứu bệnh nhân trong trường hợp nguy cấp.
Thưa quý vị và các bạn.
Trong lĩnh vực quản lý biểu diễn nghệ thuật.
Hiện tại có hai nghị định có liên quan.
Đang được áp dụng là Nghị định 79/2012 NDCP.
Và Nghị định số 152016 NDCP.
Tuy nhiên thì mới đây ông Nguyễn Quang Vinh.
Quyền Cục trưởng Cục Nghệ thuật biểu diễn.
Đã chính thức ghi nhận.
Việc trong quá trình vận hành.
Hai văn bản này tương đứng nhận định.
Là bộc lộ nhiều bất cập.
Và cần phải thay đổi.
Vâng, điều này là không thể tránh khỏi phải không ạ?
Và vấn đề là chúng ta có đồng ý.
Tiếp thu những cái mới hay không?
Có chịu sửa đổi những cái cũ hay không mà thôi.
Và thưa quý vị.
Ngày hôm nay.
Cùng dòng chảy báo chí.
Muốn mời quý vị bàn luận.
Về một thông tin.
làm dư luận cả nước dậy sóng.
Đó là việc bỏ quy định cấp phép.
Ca khúc sáng tác trước năm 1900.
Khách mời của chúng tôi.
Là nhà báo Nguyễn Mạnh Hà.
Phóng viên Ban Văn nghệ.
Báo Tiền Phong.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Cùng dòng chảy báo chí.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị và các bạn.
Khách mời trò chuyện với chúng ta ngày hôm nay.
Một cây bút.
Rất là cá tính.
Trong lĩnh vực văn hóa văn nghệ.
Của báo Tiền Phong.
Nhà báo Nguyễn Mạnh Hà.
Xin cảm ơn nhà báo Nguyễn Mạnh Hà.
Đã đến với chúng tôi.
Trong chương trình ngày hôm nay.
Trong những ngày gần đây thì.
Báo chí ở mảng văn hóa.
Đặc biệt quan tâm đến một cái chủ đề.
Đó là việc mà Bộ Văn hóa.
Thể thao và Du lịch.
Cục Nghệ thuật biểu diễn thì.
Trong thời gian tới thì.
Có thể là sẽ nới lỏng.
Tức là loại bỏ đi.
Một cái việc là cấp phép.
Cho các ca khúc.
sáng tác trước năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Đúng là đây là một cái thông tin.
Rất là vui.
Và cũng đáng quan tâm.
Vì ca nhạc.
Nó là một cái hoạt động.
Nó mang tính chất.
Gọi là sâu rộng.
Trong xã hội.
Thì báo chí quan tâm.
Là chuyện đương nhiên.
Và tôi nghĩ đây.
Cái thông tin này.
Nó sẽ mang lại niềm vui đầu tiên.
Cho các nghệ sĩ.
Những nhạc sĩ.
Ca sĩ.
Và thứ hai.
Là cho những ông bầu.
Những nhà tổ chức.
Như anh vừa nói.
Cái việc này.
Nó sẽ đem lại.
Một cái niềm vui.
Cho các nghệ sĩ.
Đây chúng tôi cũng đã có chuẩn bị ra đây.
Đây là trên báo Tiền Phong đấy ạ.
Thì nhạc sĩ Hàn Châu.
Cũng có viết rằng.
Trong những ca khúc.
Chưa được cấp phép phổ biến của tôi.
Có những ca khúc.
Được người nghe yêu thích.
Và giờ thì nếu mà được hát lên.
Một cách chính thức.
Tôi tin ca khúc.
Sẽ còn được.
Người nghe yêu thích.
Nhiều hơn nữa.
Cái niềm vui này nó.
Nó rất là kiểu thật đấy.
Tại vì là tôi nghĩ là.
Khi mà cái việc.
Cấp phép ca khúc.
Nó không còn khó khăn như xưa.
Thì chắc chắn.
Nó sẽ làm cho ca khúc.
Được vang lên nhiều hơn.
Và các nhạc sĩ.
Cũng ta nhận được.
Một cái thù lao.
Từ cái việc đó.
Và tôi nghĩ là.
Họ vui là cũng.
Rất là dễ hiểu.
Còn một cái ý kiến nữa đấy.
Của nhạc sĩ Vinh Sử.
Thì ông có chia sẻ là.
Đó là niềm hạnh phúc.
Nhất đối với những nhạc sĩ.
Đã bước sang tuổi xế chiều.
Như chúng tôi.
Và tôi phải xin nhấn mạnh rằng là.
Trước đó thì ông cũng có nói rằng là.
Ông là một cái nhạc sĩ.
Mà sáng tác nhiều ca khúc.
Hầu như các ca khúc của ông đã.
Đã được phép phổ biến rồi.
Nhưng mà trong những ngày gần đây.
thì ông đã nhận được
Rất là nhiều cuộc điện thoại.
Của bạn bè nhạc sĩ.
Đã gọi đến để chia sẻ thôi, để.
Để chia vui cùng nhau thôi.
Thì đúng là cái việc mà.
Ca khúc được phép hay không được phép.
Từ xưa nay.
Thì nó vẫn có cái gì đó.
Nó rất là hơi nhập nhằng.
Thì khiến cho các nghệ sĩ.
Cũng có thể là.
Không được vui.
Ở trong lòng.
Thì tôi nghĩ là cái việc.
Một cái bước.
Thì nó cũng khiến cho các nghệ sĩ.
Tôi nghĩ là.
Cũng sẽ rất là vui.
Và cũng có thể coi là.
Một cái tạm tạm gọi.
Dùng cái từ là.
Về những nghệ sĩ.
Mà hầu hết là đã.
Ở tuổi xế chiều.
Với những cái niềm vui như thế này.
Thì chúng ta cũng sẽ thấy rằng là.
Cái quyết định này có hiệu lực.
Thì sẽ giải quyết được.
Rất là nhiều.
Những cái khúc mắc.
Mà báo chí.
Đã đề cập tới.
Trong những năm vừa qua.
Anh chắc anh cũng không thể quên được.
Những một số cái sự việc mà.
Mà chúng ta vẫn còn nhớ là.
Thì mọi người.
Rất là xôn xao.
Con đường CMD.
Tự nhiên là.
Gọi là bị cấm đúng không?
Con đường CMD.
Có thể hiểu được.
Vì nó là một cái ca khúc.
Nó ra đời.
Vào cái hoàn cảnh.
tính chất lịch sử
Bên cạnh con đường CMD.
Thì có một số ca khúc.
Mà đã rất là quen thuộc.
Mọi người vẫn hát.
Nối vòng tay lớn.
Hay là tự nguyện.
Nó mang cái.
Tính chất nội dung là khác hẳn.
Thì đồng thời.
Cũng được mang ra.
Để gọi là.
Thì mọi người rất là choáng.
Thì tôi nghĩ là.
Chính cái sự kiện này.
Mặc dù là nó cũng không.
Không đẹp đẽ gì.
Nhưng mà nó cũng là một cái.
Cái cú hích.
Để cho cơ quan quản lý.
Phải xem lại.
Để có một cái quyết định.
Nó đúng đắn hơn.
Mang tính chất.
Sâu sát với thời cuộc hơn.
Cái quyết định vừa rồi.
Của Bộ Văn hóa.
Rất đáng hoan nghênh.
Vâng, rõ ràng rằng.
Việc mà để những cái ca khúc.
Những sự việc.
Như anh vừa nói ạ.
Tức là những ca khúc.
Con đường xưa em đi này.
Đặc biệt là nối vòng tay lớn này.
Và sau đó thì.
Khi mà chúng ta.
Khu biệt lại.
Cái phạm vi.
Các ca khúc.
trước năm bảy mươi
trước năm bảy mươi
Nó còn rất là nhiều.
Các ca khúc khác.
Ví dụ như anh cũng vừa nhắc đến.
Bài tự nguyện.
Chẳng hạn như vậy.
Thì vô tình.
Nó cũng rơi vào.
Cái vùng chưa được.
Phép xuất bản.
Thế thì nó rất là buồn cười.
Phải không ạ?
Và báo chí đã nhắc rồi.
Và rõ ràng là.
những người có chức trách
Có vị trí.
Ở Bộ Văn hóa.
Cũng đã thừa nhận cái điều đó.
Thế nhưng mà.
Đến tận bây giờ.
Thì chúng ta mới có một cái.
Chuẩn bị có một cái văn bản.
Để công nhận cái việc đó.
Có lẽ rằng là.
Cái việc quản lý.
Hoạt động nghệ thuật biểu diễn.
Nó vẫn cứ luôn luôn là.
Bị đi chậm lại.
So với cả những cái diễn biến.
Của hoạt động nghệ thuật biểu diễn.
Trong cái thời buổi ngày hôm nay ạ.
Thực ra là tôi cũng không nghĩ là chậm đâu.
Tại vì là.
Có khi là.
Cái lĩnh vực văn hóa.
Nó lại đi nhanh hơn.
Là nhiều lĩnh vực khác.
Tại vì là.
Lịch sử của đất nước ta.
Thì còn nhiều vấn đề.
Còn tiếp tục phải giải quyết dần dần.
Thì có khi chính văn hóa.
Lại là một cái.
Ngọn đèn đi trước.
Cho nên là tôi nghĩ cái.
Trước hết là chúng ta.
Vẫn cứ phải hoan nghênh.
Cái động thái này.
Của Bộ Văn hóa.
Tuy nhiên thì khi mà.
Chúng ta đã dỡ bỏ một cái.
Cái quy định.
Về cấp phép.
các ca khúc sáng tác trước năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Thì rõ ràng chúng ta vẫn cứ phải.
Có một cái câu chuyện.
Phải giải quyết.
Trong những ca khúc.
sáng tác trước năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm đó
Thì có rất là nhiều những ca khúc.
Có thể sẽ không phù.
với chúng ta
Trong cái giai đoạn hiện nay.
Thì theo anh là.
Chắc là các nhà quản lý văn hóa.
Là phải đề ra được một cái.
Biện pháp nào đó.
Để xử lý cái này.
Chúng ta vẫn quen phân chia.
Cái nền ca khúc của Việt Nam.
Theo thời gian.
Và có những khái niệm như là.
Nhạc tiền chiến, nhạc xưa.
hay là nhạc trước bảy mươi năm
Nếu mà để ý.
Thì sẽ thấy là.
nhạc trước bảy mươi năm dạng hạn
Thì nó cũng rất là phong phú.
Nó có rất nhiều.
Giọng điệu, nội dung.
Rồi thì được sáng tác.
Rất nhiều mục đích khác nhau.
Thì đương nhiên là.
Sẽ có một số bài.
Nó sẽ không phù hợp.
Với lại giai đoạn hiện nay.
Về cả về cái nội dung.
Cũng như là thẩm mỹ chẳng hạn.
Thì tôi nghĩ là.
Tất nhiên là cục phải để ý.
Đến vấn đề này.
Và sẽ có những cái biện pháp.
Để có thể.
Phù hợp với những cái ca khúc này.
Vâng, vấn đề ở đây là.
Cái câu chuyện về quản lý.
Như thế nào?
Sau khi mà.
Cái hoạt động đó.
Có hiệu lực phải không ạ?
Thì cái điều này thì.
Các nghệ sĩ cũng đã.
Bày tỏ thôi ạ.
Các nghệ sĩ và các nhà quản lý đây.
Ví dụ như là.
Nghệ sĩ ưu tú Kim Tử Long.
Đã phát biểu trên báo Lao Động ấy.
Là bỏ giấy phép.
Không có nghĩa là buông lỏng quản lý.
Tức là bản thân các nghệ sĩ.
Đã có ý thức được cái điều đó rồi.
Còn về phía các nhà quản lý.
Ông Nguyễn Quang Vinh.
cục trưởng cục nghệ thuật biểu diễn
Thì cũng đã khẳng định rằng.
Việc bỏ cấp phép.
Các ca khúc trước năm 75.
Không có nghĩa là thả lỏng.
Phát ngôn của ông Nguyễn Quang Vinh.
Thì nó cũng.
Tôi nghĩ thế.
Thực ra thì.
Trong cái ca khúc ấy.
Mình mà tước bỏ đi phần lời chẳng hạn.
Thì mọi cái giai điệu.
nó đều bình đẳng đúng không ạ
Nó lại có lời.
Mà lời thì nó lại liên quan.
Đến rất nhiều những cái vấn đề.
Về mặt lịch sử.
Thì đúng là cũng.
Chúng ta cũng cần phải.
Thì tôi tin là.
Cục Nghệ thuật biểu diễn.
Và Bộ Văn hóa.
Sẽ tiếp tục.
Có những cái cách.
Làm việc nó.
Để có thể.
Khắc phục được vấn đề này.
Chúng ta cũng tin rằng.
Với một cái.
Quy định mới.
Hợp lý hơn.
Nó sẽ tác động tích cực.
Tới cái đời sống văn hóa.
Đặc biệt là.
Trong lĩnh vực âm nhạc.
Và chúng ta sẽ.
Tiếp tục được.
Đón nhận những cái.
Ca khúc hay.
Có giá trị.
Mà các nhạc sĩ.
Trước đây đã để lại.
Xin cảm ơn nhà báo.
Cảm ơn chương trình.
Thưa quý vị và các bạn.
Việc cục nghệ thuật biểu diễn.
Tới đây sẽ quyết định.
Cái việc cấp giấy phép.
Cho các ca khúc.
sáng tác trích năm trăm bảy mươi năm
Là một trong những động thái tích cực.
Các cái thủ tục hành chính.
Trong việc quản lý.
Văn hóa nghệ thuật.
Đây cũng là một trong những cái.
Yếu tố mà.
Khiến cho dư luận lo lắng.
Về việc là.
Tới đây thì.
Các ca khúc.
Sẽ được quản lý như thế nào?
Và được vận hành ra làm sao?
Thì cái điều này.
Chúng tôi sẽ tiếp tục bàn luận.
Trong số tới.
Còn bây giờ xin kính mời quý vị.
chúng ta tiếp tục theo dõi
Những tin tức đáng chú ý khác.
tiếp theo chương trình
Mời quý vị và các bạn.
Đến với những thông tin thời tiết.
Đáng chú ý.
Thưa quý vị và các bạn.
Bắt đầu từ sáng ngày hôm qua.
hai mươi hai tháng hai
Không khí lạnh tràn về.
Khiến nền nhiệt tại Hà Nội.
Cũng như các tỉnh miền Bắc.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Nên là từ đêm qua.
Vào hôm nay 23 tháng 2.
Ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Có mưa nhỏ rải rác.
Trời rét với nhiệt độ thấp nhất.
Phổ biến từ 15 đến 18 độ.
Vùng núi từ 12 đến 15 độ.
Các tỉnh miền Trung, Tây Nguyên và Nam Bộ.
Nhiệt độ cao hơn.
Từ 18 đến 31 độ.
Riêng tại thủ đô Hà Nội thì.
Thời tiết có mưa nhỏ rải rác.
Trời rét với nhiệt độ thấp nhất.
Từ 16 đến 18 độ.
Thời tiết thay đổi thất thường.
Sẽ khiến cho cơ thể chúng ta ngã bệnh.
Do không kịp thích ứng.
Sức đề kháng kém sẽ dẫn đến các bệnh.
Như là cảm cúm, sốt nhẹ, đau đầu.
Hay là đau mắt đỏ hoặc là dị ứng.
Để phòng chống các bệnh tật.
Thì chúng ta cần nên chú ý giữ gìn sức khỏe.
Bằng những cách như sau.
Thứ nhất là bổ sung những vitamin cần thiết cho cơ thể.
Bằng việc ăn uống đủ chất.
Không bỏ bữa.
Đặc biệt là ăn nhiều rau củ quả.
Để bổ sung thêm chất xơ có lợi cho sức khỏe.
Ăn hoặc uống nhiều nước cam, nước chanh.
Để nạp thêm vitamin C có lợi cho cơ thể.
Để nâng cao sức đề kháng.
Thứ hai là tập thể dục thường xuyên.
Nên dành ra 30 phút mỗi ngày.
Để tập thể dục.
Và làm ít nhất 3 lần mỗi tuần.
Việc tập thể dục sẽ nâng cao sức đề kháng.
Và sức bền của cơ thể.
Thứ ba là dọn dẹp nhà cửa sạch sẽ.
Bởi những bụi bẩn tại những vật dụng.
Đều trực tiếp hoặc gián tiếp gây hại cho sức khỏe.
Thứ tư là sinh hoạt điều độ.
Với thời gian biểu hợp lý.
Tránh thức khuya ngủ muộn.
Bởi thường xuyên thức khuya không hề có lợi cho sức khỏe chút nào.
Mà còn gây ra nhiều tác hại về sau nữa.
Và cuối cùng là chúng ta cần chăm sóc cơ thể.
Một cách hợp lý và chu đáo.
Vệ sinh cá nhân tốt trong những lúc giao mùa.
Vào những khi thời tiết thay đổi.
Điều đó sẽ giúp chúng ta có một sức đề kháng tốt hơn.
Còn bây giờ như thường lệ sẽ là.
Chi tiết về tình hình thời tiết cho các vùng trên cả nước.